Tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được những kết quả quan trọng, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, góp phần tích cực vào sự phát triển chung của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và cả nước.
Các chỉ số về tăng trưởng kinh tế, quy mô kinh tế, thu ngân sách, phát triển du lịch đều tăng khá.
Đời sống vật chất, tinh thần của đại bộ phận nhân dân được nâng lên.
Mặc dù vậy, theo đánh giá, Thừa Thiên Huế phát triển vẫn dưới mức tiềm năng và chưa phát huy hết vai trò vị thế của một trong những trung tâm kinh tế, văn hóa, du lịch, giáo dục đào tạo, y tế của cả nước.
Trong hành trình phát triển, để xây dựng Huế trở thành đô thị trực thuộc Trung ương, Thừa Thiên Huế đang phải giải quyết bài toán giữa bảo tồn và phát triển.
Cố đô Huế hiện có 7 di sản thế giới được UNESCO công nhận, trong đó có 5 di sản thuộc về một triều đại nhà Nguyễn, đủ cả ba loại hình: vật thể, phi vật thể và di sản tư liệu.
Việt Nam có 28 di sản thế giới được UNESCO công nhận thuộc ba loại hình này thì Thừa Thiên Huế có đến 7 di sản, chiếm 25% về số lượng của cả nước.
Thừa Thiên Huế cũng có 2 di tích cấp quốc gia đặc biệt thuộc quần thể di tích Cố đô và tuyến đường Hồ Chí Minh, 87 di tích cấp quốc gia, trong đó có một làng di sản, 79 di tích cấp tỉnh.
Có hai di sản phi vật thể cấp quốc gia, có hơn 500 lễ hội, hàng chục làng nghề thủ công truyền thống, v v.
Thừa Thiên Huế có thành phố Huế là đô thị loại 1 đầu tiên của Việt Nam từ năm 2005. Các di sản quan trọng nhất phần lớn tập trung ở thành phố Huế và vùng phụ cận, dọc theo dòng sông Hương từ thượng nguồn đến cửa Thuận An.
Cho đến nay, Cố đô Huế được đánh giá là địa phương bảo tồn tốt nhất các di sản truyền thống của Việt Nam, cả về di sản vật thể, phi vật thể, cảnh quan môi trường, lối sống, phong tục tập quán.
Tỉnh đã thực sự biến di sản thành các lợi thế cho sự phát triển và đạt nhiều thành tiệu từ bảo tồn di sản, sở hữu các thương hiệu.
Thành phố Festival đặc trưng của Việt Nam, thành phố văn hóa ASEAN, thành phố bền vững môi trường ASEAN, thành phố xanh quốc gia.
Một trong những hành động mạnh mẽ trong việc thực hiện quy hoạch và xây dựng đô thị Huế đó là dự án di rời dân cư, giải phóng mặt bằng khu vực 1 di tích Kinh thành Huế với tổng mức đầu tư trên 4.000 tỷ đồng.
Năm 1993, quần thể di tích Huế được.
UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới, khu eo bầu, Thượng Thành và các di tích nằm trong kinh thành Huế trở thành khu vực 1 bảo vệ di tích.
Theo luật di sản, đây là nơi cấm xây dựng, giữ nguyên hiện trạng.
Tuy nhiên, trước và sau năm 1975, hàng nghìn hộ dân đã lên khu vực Thượng Thành, Eo Bầu và các khu di tích nằm trong kinh thành Huế sinh sống, xây dựng nhà cửa kiên cố.
Đây được xem là dự án di rời dân lịch sử của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kế hoạch di rời của Thừa Thiên Huế chia thành 3 giai đoạn.
Trong năm 2019 là 523 hộ dân ở Thượng Thành, năm 2020 giải tỏa khu vực Eo Bầu, năm 2021 di rời dân ở khu vực Hộ Thành Hào và tuyến phòng hộ.
Địa phương đã thực hiện thu hồi gần 78 hectare đất ở phường Hương Sơ, cách kinh thành Huế khoảng 3 km để bố trí 3.526 lô đất tái định cư cho người dân, bao gồm cả dự phòng.
Diện tích mỗi lô đất từ 60 đến 200 m hai.
Hiện khu tái định cư Hương Sơ đã được san lấp với hơn 500 nền đất.
Có hệ thống đường giao thông, cây xanh.
Việc lựa chọn phương án thực hiện là nội dung quan trọng để triển khai các bước tiếp theo.
Đồng thời tạo sự nhất quán trong công tác tuyên truyền.
Báo cáo các cấp thẩm quyền liên quan để xem xét quyết định.
Cần phải có một cái sự tổng kiểm kê đánh giá để nhận diện một cách đầy đủ.
Tất cả các cái giá trị di sản văn hóa của Huế hiện nay đang sở hữu.
Từ đó chúng ta có một cái quy hoạch đúng và phải có một cái tầm nhìn dài.
Song song với nó nữa, chúng tôi cho rằng đó là chúng ta đang hướng cái trọng tâm về cái việc khai thác di sản.
Và biến di sản thành cái tiềm năng của sự phát triển.
Trong đó trọng tâm là phát triển về du lịch dịch vụ.
Cái hệ thống thiết chế, hệ thống cơ sở hạ tầng về dịch vụ du lịch cũng phải cần thiết.
Và ở đây là cái nó đòi hỏi cái tầm nhìn, cái tài năng trong cái việc quy hoạch như thế nào.
Để vừa giữ gìn tốt các cái giá trị di sản văn hóa chúng ta có.
Tôi cho rằng là đây là vấn đề cần giải quyết.
Quan hệ giữa cái sự phát triển và cái bảo tồn cái di sản văn hóa.
Không chỉ của đất nước mà được công nhận di sản văn hóa của thế giới.
Và thứ hai nữa là chúng ta không phải bảo tồn duy trì một cách tiêu cực.
Mà biến thành thế mạnh để thành một lợi ích kinh tế để đưa cái tỉnh đi lên.
Theo các nhà nghiên cứu và các chuyên gia kinh tế.
Nếu xây dựng Huế trở thành thành phố di sản trực thuộc Trung ương.
Thì phù hợp và khả thi hơn là việc đưa cả tỉnh Thừa Thiên Huế thành đô thị trực thuộc trung ương.
Bởi mục tiêu đưa tỉnh Thừa Thiên Huế thành đô thị trực thuộc trung ương.
Đã được đặt ra 10 năm trước và đến nay vẫn chưa đạt được.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, Việt Nam và quốc tế vẫn chưa có định nghĩa cụ thể về đô thị di sản.
Tùy theo các mục tiêu khác nhau mà các tổ chức đưa ra tiêu chí cho các đô thị di sản khác nhau.
Như vậy, vấn đề mang tính cấp thiết hiện nay.
Chính là xây dựng bộ tiêu chí về đô thị di sản trực thuộc Trung ương cho cố đô Huế.